Viện Goethe và Trung tâm Văn hóa Pháp một lần nữa hợp tác tổ chức chương trình Múa Đương Đại Liên hoan múa Hà Nội 2019 tại Nhà hát Tuổi Trẻ Hà Nội.
Chương trình được tổ chức nhằm tạo ra sân chơi cho các biên đạo múa trẻ và tài năng.
Đồng thời thúc đẩy phát triển ý tưởng và đa dạng hóa sự hợp tác đa ngành giữa các biên đạo.
Nghệ sĩ trong nước và quốc tế hoạt động ở các lĩnh vực khác nhau.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra trong tuần vừa qua.
Ngày hội Gia đình Việt Nam 2019 với chủ đề.
Gìn giữ và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.
Đã diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đây là hoạt động định kỳ được tổ chức hàng năm nhằm hưởng ứng và kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Trong khuôn khổ ngày hội diễn ra nhiều hoạt động tôn vinh các giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam trong thời kỳ hội.
Cũng tại chương trình, lễ trao giải thưởng cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em.
Ngày hội năm nay bao gồm nhiều hoạt động ý nghĩa, tái hiện các nghi lễ cưới hỏi độc đáo trong Ngày hội gia đình Việt Nam.
Bờ vai ấm áp, giới thiệu các ấn phẩm về văn hóa ứng xử và bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Trưng bày tranh cổ động và tài liệu về phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Nhân kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Colombia, vừa qua Đại sứ quán Colombia đã phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Thực hiện chương trình biểu diễn nghệ thuật mang đậm màu sắc vùng Caribe tới Việt Nam.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật có sự tham gia của Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Colombia tại Việt Nam và Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Tạ Quang Đông.
Phát biểu tại chương trình, Thứ trưởng Tạ Quang Đông cho biết đây là một hoạt động ý nghĩa nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là văn hóa.
Các tiết mục trong chương trình là những ca khúc ca ngợi quê hương, đất nước và con người vùng đất Colombia do nữ nghệ sĩ Samari thể hiện cùng ba nghệ sĩ đệm nhạc cụ.
Chỉ trong đêm biểu diễn duy nhất tại Nhà hát Tuổi Trẻ, các nghệ sĩ đã mang âm nhạc dân gian vùng Caribe khuấy động cả khán phòng bởi tiết tấu vui tươi và nhiều màu sắc.
Chèo Việt Nam đã cho ra mắt vở chèo Lọ Nước Thần do nghệ sĩ ưu tú Thanh Ngoan và nghệ sĩ ưu tú Phú Kiên phục dựng từ bản gốc do giáo sư nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng làm đạo diễn.
Tích truyện Lọ Nước Thần hay còn có tên khác Ai Mua Hành Tôi là một tích truyện dân gian của dân tộc ta.
Tính tới lần này thì vở diễn đã qua 4 lần dàn dựng trên sân khấu nhà hát với những nét mới và đặc sắc khác nhau.
Trong kho tàng truyện cổ tích Việt Nam, Lọ nước thần được coi là một trong.
Số những tích truyện dân gian hay nhất, câu chuyện mang trong mình những ước mơ và hy vọng của quần chúng nhân dân lao động.
Sâu sắc hơn là sự ngợi ca tình nghĩa vợ chồng thủy chung son sắt, cùng đồng cam cộng khổ vượt qua những vất vả khó khăn trong cuộc sống để vươn tới đích đến hạnh phúc viên mãn.